Chùa Bộc còn có một phòng khám đông y ngay trong khuôn viên. Mỗi năm nơi đây khám cho từ 12 đến 13 nghìn lượt người. Tôi cũng được bạn bè là nói là thuốc đông y ở đây là cũng uống là nó cũng có hiệu quả.
Tôi cũng mới đến để uống đây được có 5 tháng.
Thế nhưng mà hiện tại thì nó cũng thấy là nó có biến chuyển.
Thuốc nam, thuốc của người Việt Nam, duy trì và phát triển trồng các cây dược liệu vẫn luôn được ngành y tế khuyến khích.
Bởi dù ở bất kỳ thời đại nào, thuốc nam vẫn luôn gắn liền với phương thức chữa bệnh của người dân chúng ta.
Và là một trong những trụ cột của nền y học cổ truyền.
Thưa quý vị và các bạn, dù hội chứng tự kỷ đã được đồng cảm và quan tâm nhiều hơn.
Nhưng hiện nay tại nhiều nơi vẫn chưa chú trọng tới việc nâng cao kỹ năng sống cho trẻ tự kỷ.
Rèn luyện kỹ năng sống cho trẻ tự kỷ là điều vô cùng cần thiết.
Bởi nó có ý nghĩa quyết định đối với cuộc sống sau này của trẻ.
Trung tâm hỗ trợ phát triển Hoài.
Nhập tỉnh Đắk Nông hiện đang nuôi dưỡng và giáo dục các em học sinh khuyết tật.
Trong đó có một phần không nhỏ là trẻ tự kỷ.
Đối với trẻ em khuyết tật, đặc biệt là những trẻ tự kỷ thuộc các khu vực vùng cao.
Thường ít có điều kiện được tiếp xúc với xã hội và ít được tiếp cận với các chương trình giáo dục dành cho trẻ khuyết tật.
Do vậy, việc giáo dục các em không chỉ đơn giản là dạy những kiến thức thông thường.
Mà còn phải giúp các em nâng cao kỹ năng sống từ những việc nhỏ nhất.
Ngoài kiến thức phải dạy các kỹ năng sống cho học sinh, rồi kỹ năng giao tiếp.
Rồi là những em vào lớp chưa biết cầm bút nữa.
19, 10 tuổi rồi thì ở dưới cha mẹ thì cũng chưa được học về phần hòa nhập.
Cha mẹ không hướng dẫn được nên em sẽ không sẽ có biết cầm bút.
Cũng không biết phát âm, cũng không biết giao tiếp chào cô gì hết.
Thì lên đây chúng tôi sẽ hỗ trợ cho các em như vậy.
Thì tôi thấy 2 năm vừa qua thì những học sinh.
Thấy phát triển rất là tốt và phụ huynh cũng rất là vui lòng.
Tự kỷ hay rối loạn phổ tự kỷ đều là những thuật ngữ nói đến một nhóm các rối loạn phức tạp trong sự phát triển của não bộ.
Nhóm rối loạn này đặc trưng bởi những khó khăn và thiếu hụt trong tương tác xã hội.
Giao tiếp bằng lời và không lời, các hành vi và sở thích điển hình lặp lại.
Điều đó gây ra rất nhiều khó khăn cho nhóm đối tượng là người tự kỷ trong các giao tiếp.
Sinh hoạt thường ngày và tại những nơi công cộng.
Chính vì vậy, dạy kỹ năng sống cho những người mắc chứng rối loạn phổ tự kỷ ngay từ khi còn nhỏ.
Là điều vô cùng cấp thiết nhằm giúp họ tự tin hơn để hòa nhập cộng đồng.
Đồng thời nhằm thay đổi nhận thức của xã hội và ngay cả chính các phụ huynh về khả năng của những người tự kỷ.
Trước kia thì họ nghĩ là ôi chúng nó chả biết làm gì, chả ăn thua gì, thôi nuôi nuôi nuôi cho chúng nó cả đời.
Nhưng mà đến bây giờ thì rất nhiều phụ huynh đã nhìn nhận ra vấn đề và họ tin tưởng là con ngoài cái chuyện học văn hóa.
Học kỹ năng.
Sống thì các cháu cũng có những cái học nghề để các cháu có thể tự tin hơn, độc lập hơn, có thể hòa nhập trong cộng đồng tốt hơn.
Theo các chuyên gia, bên cạnh việc nâng cao kỹ năng sống cho trẻ tự kỷ thì nâng cao nhận thức của cộng đồng và xã hội.
Về hội chứng này cũng là điều cần thiết khi mà rối loạn phổ tự kỷ đang ngày càng phổ biến với tỷ lệ chẩn đoán.
Ở trẻ tăng lên qua từng năm ở tất cả các nước và khu vực trên thế giới.
Thưa quý vị, diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 9 tháng 4 năm 2000.
Tại tỉnh Sóc Trăng, Liên hoan ca mối nhạc Khmer Nam Bộ lần thứ nhất năm 2019 gồm 125 tiết mục ca mối nhạc Khmer.
Với trên 300 lượt thí sinh các tỉnh Nam Bộ tham gia thi diễn.
Nội dung liên hoan ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tinh thần đoàn kết, tinh thần yêu quê hương đất nước.
Con người, tình yêu đôi lứa, yêu lao động và những đổi thay tích cực của đất nước.
Đây là chương trình nhằm cụ thể hóa việc thực hiện chỉ thị số 19 ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Của Ban Bí thư về tăng cường công tác ở vùng đồng bào dân tộc Khmer trong tình hình mới.
Đồng thời phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Khmer Nam Bộ.
Liên hoan còn là hoạt động chào mừng 44 năm ngày thống nhất đất nước.
Chào đón Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây 2019 của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản.
Hiệp hội bóng đá người Việt tại Nhật đã tổ chức giải bóng đá kết nối doanh nghiệp Việt Nam.
Tại Nhật Bản năm 2019.
Với hơn 50 đội bóng đăng ký tham dự đến từ các câu lạc bộ bóng đá không chuyên.
Của các doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản và các câu lạc bộ không chuyên của Nhật Bản.
Sau hơn 3 tuần tranh tài, trận chung kết đã diễn ra đầy kịch tính.
Giữa câu lạc bộ VNFFC và Tokai FC.
Là món ăn sức khỏe tinh thần, giúp gắn kết và nâng cao tinh thần đoàn kết của cộng đồng người Việt Nam.
Tại Nhật Bản, củng cố thêm mối quan hệ hữu nghị thân thiết giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Trong phần tin quốc tế, gia tăng nguy cơ Brexit không thỏa thuận.
NATO yêu cầu Đức tăng chi tiêu quốc phòng.
Nguy cơ Anh rời Liên minh châu Âu EU mà không có thỏa thuận đang ngày càng hiện hữu.
Trong bối cảnh Hạ viện Anh vẫn không thể tìm được một phương án thay thế cho thỏa thuận rời EU đã bị bác bỏ ba lần trước đó.
Đây là tuyên bố vừa được trưởng đoàn đàm phán Brexit của EU đưa ra vào ngày 2 tháng 4.
Phát biểu tại một sự kiện ở Bruxelles, Bỉ, ông Michel Barnier khẳng định trong những ngày qua,
Kịch bản Brexit không thỏa thuận đang ngày càng hiện rõ, dù EU luôn hy vọng có thể tránh được kịch bản này.
Mặc dù vậy, EU vẫn kiên quyết sẽ không đàm phán lại với Anh về thỏa thuận Brexit mà hai bên đã đạt được trước đó.
Ông cho biết Anh sẽ chỉ có ba lựa chọn trước ngày 12 tháng 4.
Một là bỏ phiếu ủng hộ thỏa thuận Brexit, nếu không sẽ chỉ còn lại hai phương án, ra đi không thỏa thuận hoặc trì hoãn Brexit trong thời gian dài hơn.
Theo ông Barnier, lựa chọn ủng hộ thỏa thuận Brexit là cách duy nhất để Anh ra đi một cách có trật tự, bởi kéo dài thời hạn Brexit sẽ chỉ làm bất ổn gia tăng và tác động tới kinh tế.
Chưa kể Anh sẽ phải tham gia các cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu vào tháng 5 tới và phải đề xuất các đại diện tham gia Ủy ban châu Âu mới.
Dự kiến các lãnh đạo EU, bao gồm cả Thủ tướng Anh Theresa May, sẽ họp tại Bruxelles vào ngày 10 tháng 4 tới để quyết định các bước tiếp theo.
Ngày 1 tháng 4, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO kêu gọi Đức thực hiện cam kết về chi tiêu quốc phòng.
Lời kêu gọi được đưa ra sau khi Đức thông báo sẽ giảm mức chi tiêu quốc phòng trong những năm tới.
Điều đó có thể sẽ càng làm trầm trọng thêm mối quan hệ vốn đã căng thẳng giữa Mỹ với các thành viên còn lại trong NATO về nghĩa vụ quân sự chung.
Vào thời điểm khối quân sự này chuẩn bị kỷ niệm 70 năm ngày thành lập.
Theo Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg.
Đức cần phải tuân thủ các cam kết đã nhất trí tại hội nghị thượng đỉnh NATO hồi năm 2015.
Theo đó, các nước thành viên phải dành tối thiểu 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP cho chi tiêu quốc phòng vào năm 2020.
Đây là tỷ lệ không nhiều nước thành viên NATO đạt được, trong đó có Đức.
Nước hồi tháng trước vừa tuyên bố sẽ giảm mức chi tiêu này trong những năm tới xuống còn 1,25% GDP vào năm 2020.
Thông tin từ Berlin đã khiến Tổng thống Mỹ Donald Trump nhiều lần cảnh báo hậu quả nếu các nước châu Âu không tăng chi tiêu quốc phòng.
Theo kế hoạch, các ngoại trưởng NATO sẽ nhóm họp.
Tại thủ đô Washington của Mỹ trong tuần này để kỷ niệm 70 năm thành lập khối.
Chương trình nghị sự của hội nghị bao gồm cả vấn đề đóng góp chi tiêu quốc phòng giữa các nước thành viên. Debbano ritirarsi da essa perché costa troppo.
Canada đang nóng lên nhanh gấp đôi so với phần còn lại của thế giới và xu hướng ấm lên này khó có thể đảo ngược.
Nếu con người không thay đổi cách đối xử với môi trường.
Đây là kết quả nghiên cứu được các nhà khoa học Canada công bố trong báo cáo về biến đổi khí hậu.
Theo báo cáo, tình trạng ấm lên ở Canada đang diễn ra nhanh hơn vào mùa đông.
Nhưng không đồng bộ.
Có thể thấy rõ miền Bắc Canada bị ảnh hưởng rõ nhất với tốc độ nóng lên nhanh gấp 3 lần so với phần còn lại của thế giới.
Trong khi đó ở miền Nam lại có mưa nhiều hơn.
Theo số liệu đo đạc, mức nhiệt trung bình hàng năm ở miền Bắc Canada tăng thêm 2,3 độ C trong hơn 70 năm qua.
Trong khi cùng với thời gian đó, nhiệt độ trung bình trên cả nước chỉ tăng thêm 1,7 độ C.
Nếu không có hành động kịp thời để giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính, Canada sẽ phải gánh chịu hậu quả.
Là các đợt nóng sẽ tăng gấp 10 lần và số cơn bão mạnh sẽ tăng gấp đôi.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đã kết thúc.